Trong khi các vụ lừa đảo mới như gọi điện cho phụ huynh nói con cấp cứu chuyển tiền.
Hay cuộc gọi lừa đảo lợi dụng xác nhận SIM chính chủ lại xuất hiện.
Thì những chiêu lừa cũ vẫn phát huy tác dụng khiến người dân ngày càng thêm hoang mang. Tại tỉnh Quảng Ngãi, bà Trần Thị Lan ở thị xã Đức.
Ngân hàng Việt Á Đức Phổ để thực hiện rút trên 1 tỷ đồng gửi vào tài khoản mới thì nhân viên ngân hàng nghi vấn chặn lại.
Trong quá trình giao dịch với khách hàng thì cán bộ nhân viên của Ngân hàng Việt Á Đức Phổ đã phát hiện ra và nắm bắt được những cái trường hợp mà khách hàng bị lừa đảo, bị khống chế để chúng bắt buộc khách hàng chuyển những cái món tiền lớn. Công an thị xã Đức Phổ và phòng giao dịch Ngân hàng Việt Á Đức Phổ đã ngăn chặn.
Đồng thời giải thích cho người phụ nữ trên về các thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của.
Đối tượng. Trước đó, Công an thị xã Đức Phổ và Ngân hàng Việt Á Đức Phổ đã kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn nhiều người chuẩn bị chuyển khoản hàng tỷ đồng với thủ đoạn như trên. Có những cái trường hợp nó điện tới, nó nói những là thế kia thế nọ thế dọ nó khống chế đưa liên lạc để rồi bây giờ nó làm những cái này cái kia cái nọ phải chuyển cho nó 1 tỷ 2 tỷ, nó làm cho coi như không liên lạc.
Thủ đoạn của những đối tượng này.
Thường là cho nạn nhân biết hiện đang thụ lý vụ án về hình sự hoặc ma túy và thông báo hăm dọa và yêu cầu nạn nhân tạm thời chuyển ngay tất cả số tiền đang có trong tài khoản ở ngân hàng vào tài khoản khác để cơ quan điều tra, thẩm tra, xác minh. Đồng thời còn đưa ra lời hứa và đe dọa nếu không thực hiện sẽ bị bắt giữ, xử lý. Nếu xác định không liên quan sẽ chuyển tiền trả lại.